Hồng Nhi xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi Thành phố hôm nay. Thưa quý vị, theo ước tính, số dư tiền gửi khách hàng tại các công ty chứng khoán vào cuối quý 2 năm 2022 đạt khoảng 80.000 tỷ đồng, giảm 20.000 tỷ đồng so với con số kỷ lục vào cuối quý trước. Tuy dòng tiền chảy vào thị trường chứng khoán có ít hơn so với cùng kỳ năm ngoái, nhưng số lượng tài khoản mở mới vẫn đang ở mức kỷ lục, phản ánh sức hấp dẫn của kênh.
Đầu tư này. 80.000 tỷ đồng đang nằm chờ đổ vào thị trường chứng khoán này.
Chủ yếu là tiền gửi của nhà đầu tư chứng khoán.
Theo phương thức công ty chứng khoán quản lý.
Lượng tiền này đang nằm sẵn trong tài khoản của nhà đầu tư.
Và chưa thực hiện giải ngân vào thời điểm 30 tháng 6 năm 2023.
Thanh khoản thị trường, số dư tiền trong tài khoản nhà đầu tư.
Và dư nợ vay tại các công ty chứng khoán giảm.
Tuy nhiên, số lượng tài khoản chứng khoán mở mới lại rất bùng nổ.
Theo thống kê, nhà đầu tư trong nước đã mở mới lên đến 1,8 triệu tài khoản.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, vượt xa so với số kỷ lục trong năm ngoái.
Theo đánh giá của nhiều chuyên gia về cơ bản.
Số tài khoản mở mới đã không còn phản ánh xác thực lượng nhà đầu tư mới tham gia thị trường.
Khi mà một người có thể dễ dàng mở tài khoản tại nhiều công ty chứng khoán khác nhau.
Tuy nhiên, không thể phủ nhận chứng khoán đang dần trở thành.
Một kênh đầu tư ngày càng phổ biến trong dân số.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa ban hành một loạt các quyết định.
Về việc xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán.
Và thị trường chứng khoán đối với hàng loạt doanh nghiệp như.
Vietnam Airlines, Louis Land hay công ty cổ phần nông dược HAI.
Ủy ban chứng khoán nhà nước ban hành quyết định xứ phạt vi phạm hành chính.
Đối với Tổng công ty Hàng không Việt Nam với tổng số tiền 170 triệu đồng.
Với nhiều lỗi như công bố thông tin không đúng thời hạn theo quy định pháp luật.
Không đảm bảo cơ cấu số lượng thành viên hội đồng quản trị độc lập.
Và lỗi công ty đại chúng không đưa vào nội dung thù lao của từng thành viên hội đồng quản trị.
Tiền lương của tổng giám đốc, giám đốc và người quản lý khác thành mục riêng trong báo cáo tài chính hàng năm của công ty.
Ủy ban chứng khoán nhà nước ban hành quyết định xứ phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Đối với công ty cổ phận Louis Land là 370 triệu đồng.
và công ty cổ phần nông dược HAI là 235 triệu đồng với hàng loạt lỗi.
Như công bố thông tin sai lệch, không công bố đối với thông tin phải công bố.
Theo quy định pháp luật và không đầy đủ nội dung theo quy định.
Theo số liệu Tổng cục Hải quan, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa của cả nước.
Tính đến ngày 15 tháng 7 năm 2022, đạt hơn 403 tỷ đô la Mỹ.
thích thú nữa sau khi mà comeback sau covid
Tốc độ phát triển nhanh của thị trường game.
Kéo theo hệ lụy về hiện tượng game rác.
Cũng như tính bất bình đẳng với nhà phát triển trong nước.
Bên cạnh những sự vụ lừa đảo nhà đầu tư.
Trong mô hình GameFi thì điểm nghẽn.
Của ngành game tại Việt Nam là tính thiếu bền vững.
Tuổi thọ của hơn 90% ứng dụng game.
Ngày càng rút ngắn do thiếu chiến lược kinh doanh.
Trong giai đoạn phát triển. Vì vậy.
Định hướng quốc gia trong ngắn hạn là hoàn thiện.
Cơ chế pháp lý về mã code để tăng tính.
Bình đẳng cho các nhà phát triển hoạt động tại Việt Nam.
Cũng như đào tạo kiến thức kinh doanh bền vững.
Cho đội ngũ tham gia thị trường này.
Về quản lý nhà nước với công nghiệp game.
Thống kê 6 tháng đầu năm hai nghìn.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Phối hợp Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Bộ Công an xử lý hơn 10 trường hợp.
Tiến hành xứ phạt vi phạm hành chính.
Đồng thời yêu cầu Google gỡ 284 game cờ bạc.
Đổi thưởng, game bạo lực, game không phép.
Tại Việt Nam, yêu cầu Apple gỡ 66 game cờ bạc.
Đổi thưởng không phép game có nội dung vi phạm.
Yêu cầu Facebook đã gỡ 484 fanpage.
Quảng cáo game cờ bạc đổi thưởng.
Song song động thái loại bỏ ứng dụng độc hại.
Thì cơ quan quản lý tiếp tục hoàn thành hành lang pháp lý.
Để hợp thức hóa các giao dịch NFT token.
Tại Việt Nam để thu được nguồn lợi.
Cho chính các nhà phát triển và người dùng trong nước.
Ngược lại với công ty Minh Khang.
Thì công ty truyền thông Sen Vàng.
Khi nhận thông tin có một cuộc thi nhan sắc quy mô quốc gia.
Cùng tên Hoa hậu Hòa bình Việt Nam.
Đã ngay lập tức gửi văn bản đề nghị trao đổi giải quyết.
Tuy nhiên đến nay, hai bên chưa tìm được tiếng nói chung.
Nên chưa có cuộc gặp nào trực tiếp.
Cái việc nhầm lẫn này là hoàn toàn không nên.
Và trước đó thì.
Bản thân cuộc thi Hoa hậu Hòa Bình.
Đã được Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cấp phép.
Cho tổ chức mang tên là Hoa hậu Hòa bình Thế giới.
Vòng chung kết diễn ra tại Phú Quốc.
Và hàng năm thì chúng tôi đều đưa thí sinh Việt Nam.
Đi thi cuộc thi Miss Grand International.
Với cái tên gọi là Hoa hậu Hòa bình quốc tế.
Và tên gọi tại Việt Nam.
Là Hoa hậu Hòa bình Việt Nam.
Cho nên là tôi tin chắc rằng là.
Các cơ quan quản lý nhà nước về mặt văn hóa.
Sẽ nhìn ra điều này để có thể.
Phân định được tên gọi đó thuộc về cuộc thi nào.
Theo giấy chứng nhận đăng ký quyền tác giả.
Thì công ty Minh Khang đăng ký kịch bản.
Miss Peace Việt Nam, Hoa hậu Hòa bình Việt Nam.
Vào ngày 21 tháng 3 năm nay.
Còn công ty Sen Vàng đăng ký kịch bản.
Cùng tên tiếng Việt của Miss Grand Việt Nam.
Vào ngày 8 tháng 4 năm nay.
Theo nguyên tắc ưu tiên thời điểm đăng ký quyền tác giả.
Cũng như ngữ nghĩa tên gọi.
Thì công ty Minh Khang đang có lợi thế.
Tuy nhiên, do phạm trù giải quyết thuộc lĩnh vực văn hóa.
Nên dự kiến trong tiến trình giải quyết tranh chấp.
Sẽ áp dụng những lập luận văn bản.
Liên quan đến lĩnh vực này.
Đầu tiên nó gây ra sự nhầm lẫn.
Cho những bạn mà quan tâm đến cuộc thi này.
Và muốn tham gia nhé.
Bởi vì ở đây khuôn khổ của hai cuộc thi nó khác nhau.
Cái thứ hai nữa là gây ra cái sự nhầm lẫn.
Cho công chúng quan tâm.
Họ cũng rất khó khăn khi mà.
Họ không biết là cuộc thi này là cuộc thi nào.
Của công ty nào tổ chức.
Và nó có cái uy tín như thế nào.
Hay là nó có những cái.
Đạt đến được những cái hiệu quả gì.
Nó làm cho hình ảnh của Việt Nam.
Mình trong mắt các bạn bè quốc tế.
Nó sẽ bị xấu đi.
Và thậm chí là cái môi trường cạnh tranh của Việt Nam.
Khi mà bạn bè quốc tế nhìn vào á.
Thì nó cũng không được đẹp nữa.
Thì cái điều đó là cái điều ảnh hưởng to lớn.
nó không chỉ ảnh hưởng đến doanh nghiệp
Mà nó còn ảnh hưởng ở cái tầm quốc gia nữa.
Cho nên là mình rất là mong muốn là.
Đứng trên phương diện của văn hóa.
Dựa trên những cái chính sách.
Về văn hóa và các quy định pháp luật về văn hóa.
Thì các cơ quan quản lý nhà nước họ sẽ có một cái.
Gọi là cái biện pháp.
Để giải quyết nó một cách phù hợp.
Ban đầu khi công ty Minh Khang.
Trình kịch bản Miss Peace Việt Nam.
Để Sở Văn hóa Thể thao Du lịch Đà Nẵng duyệt.
Thì có tên gọi Hoa Khôi Hòa Bình Việt Nam. Sau đó mới.
Đổi tên thành Hoa hậu Hòa bình Việt Nam. Lý giải cho chi tiết này, trưởng ban tổ chức cho biết.
Do thay đổi trong nghị định nên không còn hạ mức.
Số lượng danh xưng hoa hậu mỗi năm.
Nên đã thực hiện việc trả lại tên hoa hậu cho cuộc thi của mình.
Còn phía công ty Sen Vàng cho biết.
Cũng đã gửi tất cả văn bản và kiến nghị giải quyết.
Đến Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch, thanh tra của Bộ.
Và Sở Văn hóa Thể thao Du lịch thành phố Đà Nẵng.
Để nhanh chóng xử lý tranh chấp.
Tên gọi Hoa hậu Hòa bình Việt Nam.
Trước đêm chung kết vinh danh.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Hồng Nhi xin chào và hẹn gặp lại.